Cái khó khăn thực chất kể cả trong công tác quản lý, kể cả công tác trong các đầu tư.
Thì đối với lĩnh vực thủy lợi thì hiện nay là cái phục vụ chủ yếu cho cái sản xuất nông nghiệp.
Chính vì thế cho nên cái nguồn thu hút đầu tư từ các cái doanh nghiệp cũng như là tư nhân thì hầu như là chưa có.
Mà chủ yếu cái nguồn vốn là nguồn vốn ngân sách nhà nước và các nguồn vốn vay ODA.
Thế thì hàng năm thì với cái suất đầu tư cho một cái hồ chứa bình quân là tầm khoảng 10 đến 15 tỷ cho một công trình hồ chứa.
Thì đối với Thanh Hóa là một tỉnh cũng đang còn phải cân đối ngân sách từ trung ương.
Cho nên cái việc này là cũng hết sức khó khăn.
Chính vì vậy là có những cái công trình hồ chứa lớn thì tỉnh Thanh Hóa phải lập kế hoạch để báo.
Cáo.
Các bộ ngành trung ương để xin nguồn vốn hỗ trợ.
Thì đấy là đối với nguồn vốn.
Còn đối với công tác quản lý thì thực hiện cái nghị định 72.
Trong công tác quản lý thì cái kiểm định và cái lập phương án phòng chống lũ lụt cho vùng hạ du.
Để thực hiện được cái này thì cũng phải cần kinh phí.
Thế kinh phí để cho thực hiện công tác kiểm định là do chủ hồ phải chi trả.
Thế tuy nhiên cái kinh phí này.
Cái kinh phí chủ yếu.
Các chủ hồ, các công ty, các hợp tác xã nhận được hiện nay là từ nguồn cấp bù thủy lợi phí.
Thế nguồn cấp bù tỷ lệ phí hiện nay thì mới đáp ứng cho cái việc chi trả lương cho cán bộ công nhân viên.
Vận hành quản lý khai thác công trình và tu sửa nhỏ một phần.
Cái vốn để dành cho đầu tư là hầu như là không có.
Sửa chữa lớn là không có.
Nên chính vì vậy là khi mà công trình hồ chứa mà nó xuống cấp.
Nó hư hỏng lớn, không kịp thời mà khắc phục.

xin cảm ơn ông đã tham gia cùng chương trình
Các cấp chính quyền đặc biệt quan tâm.
Trước mùa mưa bão và sau mùa mưa bão.
Tức là đều phải kiểm tra các cái thiết bị cơ khí.
Rồi mái tràn, mái đập, có chỗ nào bị hỏng hóc.
Đều để báo cáo về chi nhánh Tĩnh Gia và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Sông Chu.
Để có hướng giải quyết một cách kịp thời.
Cho nên tất cả các chuẩn bị phòng vật tư chống lụt bão ở hồ Yên Mỹ đều sẵn có.
Và các địa phương.
Khi có mùa xả lũ đến thì đều phải báo cáo kịp thời.
Trước 4 tiếng đồng hồ để cho báo cáo với dân, với chính quyền.
Kết thúc đợt xả lũ và sau mùa mưa lũ hàng năm.
Công ty sông Chu sẽ đánh giá tổng kết lại các đợt xả lũ như tổng lưu lượng.
Thời gian xả, diễn biến mực nước vùng thượng lưu hồ.
Ảnh hưởng đối với vùng hạ du.
Điều này khiến cho người dân sinh sống dưới vùng hạ du hồ an tâm làm ăn và sinh sống.
Trước đây thì gia đình tôi ở từ năm 84.
Ở dưới vùng hạ lưu này thì hồ đập nó cũng chưa được an toàn.
Cho nên sau khi cải tạo năm 2003 đến giờ.
Thì chúng tôi cảm thấy yên tâm, hồ đập vững chãi, an toàn tuyệt đối.
Cho người dân cũng như là cho vực xả lũ.
Cũng như là lấy nước tưới tiêu cho huyện Tĩnh Gia.
Thì chúng tôi người dân rất là vững chãi trong vấn đề làm ăn.
Cũng không lo như ngày trước đây nữa.
Ở đây tất cả các cái hồ chứa mà lớn đều được Ủy ban tỉnh phê duyệt.
Các hồ chứa nhỏ thì được Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện phê duyệt.
Và phê duyệt xong thì công ty sẽ triển khai thực hiện phương án phòng chống bão lụt của hồ chứa.
Và trong cái phương án đó là đặc biệt là quan tâm cái việc điều tiết nước.
Và cái công tác là phòng chống theo phương châm 4 tại chỗ đối với công trình.
Tức là vật tư.
Chỉ huy tại chỗ.
Các cái nội dung có liên quan là như thế.
Và công ty thực hiện cái phương án để cho đảm bảo công trình như thế.
Thì triển khai tất cả các nội dung trong cái nội dung phương án phòng chống bão lụt.
Để cho đảm bảo công trình an toàn.
Đối với những hồ được đánh giá là an toàn như hồ Yên Mỹ.
Đời sống bà con phía hạ du như gia đình ông Kỳ khá yên tâm.
Nhưng nỗi lo mùa mưa bão lại chảy ngược lên vùng thượng lưu.
Do hồ chữ nước rất nhanh.
Trong khi đợi xả.
Điều tiết nước xuống hạ du thì vùng thượng lưu mực nước dâng nhanh.
Nhiều hộ dân sẽ bị ngập úng.
Cuộc sống gặp không ít khó khăn.
Nước ngập to thì cũng phải 3-4 tháng chứ đó.
Rồi ý là tháng 12 đó đi họ xả nước cho dân phía dưới.
Ý là tưới tiêu á.
Thì nó mới cạn bớt đi.
Còn ý là vườn tược thì cũng chẳng làm được cái gì cả.
Bởi vì nước ngập lên rồi nước lại một.
Hàng năm nó ngập lên đó.
Ý là xuống rồi sang năm nó lại ngập cho nên không trồng cái gì được.
Với hệ thống sông suối dày đặc.
Huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị hiện có khoảng 35 hồ đập lớn nhỏ.
Trong đó có 25 hồ chứa có dung tích trên 100.000 m ba một hồ.
Các hồ chứa có dung tích này hầu hết đã được đầu tư nâng cấp từ năm 2008 đến năm 2014.
Hàng năm đơn vị quản lý sử dụng đều có tu bổ sửa chữa.
Nên công tác an toàn hồ đập.
Bảo đảm phục vụ sản xuất.
Bên cạnh đó, mỗi năm huyện đều có xây dựng phương án phòng chống thiên tai lồng ghép.
Trong phương án phòng chống lụt bão cho các công trình thủy lợi.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Hải Lăng đã tổ chức nhiều đợt đi kiểm tra.
Để phát hiện các cái vết nứt nẻ, các cái điểm rò rỉ để có cái giải pháp xử lý kịp thời.
Bên cạnh đó cũng tổ chức nạo vét và khơi thông các đập tràn.
Để bảo đảm là khi tràn nó.
Tràn có hiệu quả khi mà nước lớn đổ về.
Nhằm bảo đảm an toàn cho các hồ đập trước những diễn biến thất thường của thời tiết.
Những năm qua, tỉnh Quảng Trị đã thực hiện sửa chữa, nâng cấp 42 hồ chứa.
Cùng với nhiều công trình thủy lợi khác với tổng kinh phí gần 1.300 tỷ đồng.
Tuy nhiên, do nhiều công trình được xây dựng từ khá lâu.
Các hồ chứa đều qua khai thác và sử dụng trong thời gian dài.
Dưới tác động của thời tiết nên nhiều hạng mục công trình đã xuống cấp.
Hiện nay toàn tỉnh vẫn còn trên 50% số hồ chứa bị xuống cấp hư hỏng.
Trước tình hình đó, các ngành chức năng, các địa phương đã triển khai nhiều biện pháp.
Nhằm kịp thời khắc phục, bảo đảm an toàn hồ đập.
Và giải quyết các tình huống xấu trong mùa mưa bão cuối năm 2016, đầu năm 2017.
Ủy ban tỉnh đã đi kiểm tra tất cả các cái hồ đập chứa trên cái địa bàn của tỉnh và chỉ đạo.

phục vụ tưới tiêu cho tám mươi hồ chứa đều qua khai thác và giải quyết các tình huống xấu trong mùa mưa bão cuối năm hai nghìn mười sáu đầu năm hai nghìn mười bảy
Từ trước mùa mưa bão, công ty quản lý và khai thác công trình thủy lợi Quảng Trị.
Đã chỉ đạo đơn vị thi công đẩy nhanh tiến độ các công trình đang sửa chữa.
Nâng cấp, bảo đảm hoàn thành trước mùa mưa lũ đến.
Công tác trực chỉ huy cũng được duy trì, mạng lưới thông tin liên lạc đã kết nối thông suốt giữa công ty.
Với cấp trên và công ty với cơ sở để cập nhật diễn biến tình hình mưa lũ.
Và xử lý nhanh chóng, chính xác, hiệu quả những sự cố có thể xảy ra đối với từng công trình thủy lợi.
Số hồ quản lý của công ty hiện nay thì có hai cái công trình trọng điểm.
Tức là hồ Trúc Kinh và hồ của La Ngà đang tổ chức triển khai nâng cấp sửa chữa.
Cái này là do bên sở làm chủ đầu tư thì hiện nay cũng đang khẩn trương hoàn thiện. Để.
Với cái phương án là vượt lũ của năm 2015.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có 131 hồ đập lớn nhỏ, tranh thủ trước mùa mưa.
Khi mực nước các hồ chứa đang ở mức thấp.
Tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo đơn vị thi công tiến hành gia cố, sửa chữa kịp thời các công trình hồ đập có dấu hiệu xuống cấp.
Đồng thời tăng cường kiểm tra rà soát, thường xuyên báo cáo cập nhật tình hình của các hồ đập trên địa bàn để có giải pháp khắc phục kịp thời.
Sở đã chỉ đạo ban quản lý dự án cùng với đơn vị tư vấn giám sát tăng cường công tác quản lý chất lượng của các công trình.
Nhằm đảm bảo cho các công trình thi công vừa đáp ứng được về mặt tiến độ, chất lượng và mỹ thuật.
Nhờ quá trình chuẩn bị kiểm tra các công trình hồ đập nên trong những đợt lũ vừa qua.
Các công trình thủy lợi trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đều phát huy tốt vai trò điều tiết lũ.
Vừa bảo đảm an toàn cho công trình cũng như người dân vùng hạ du.
Hiện nay toàn tỉnh Quảng Trị có 131 hồ thủy lợi với tổng dung tích thiết kế 250 triệu mét khối.
Phục vụ tưới cho trên 50 hectare đất sản xuất nông nghiệp, cấp nước cho sản xuất công nghiệp và nước sinh hoạt cho nhân dân trong tỉnh.
Hầu hết các hồ đập thủy lợi, thủy điện xây dựng xong đã phát huy tác dụng về nhiều mặt như cung cấp nước tưới tiêu cho cây trồng.
Điều tiết lũ, nâng cao năng suất cây trồng, góp phần xóa đói giảm nghèo.
Việc đầu tư nâng cấp sửa chữa các công trình thủy lợi, hồ chứa và triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn công trình.
Sẽ góp phần hạn chế sự cố, bảo vệ tài sản, tính mạng của người dân trong mùa mưa lũ.
Theo thống kê của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hiện nay tại các tỉnh miền Trung có hồ chứa.
Công trình thủy lợi được đầu tư xây dựng, tuy nhiên do tác động của thiên tai bão lũ, hạn hán, nhiều công trình đã xuống cấp.
Vì vậy, cùng với sự nỗ lực của các địa phương, hiện nay Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đang tích cực phối hợp với các địa phương tiến hành kiểm tra, rà soát lại các công trình thủy lợi tại các tỉnh miền Trung.
Để lập kế hoạch tu bổ, sửa chữa kịp thời nhằm giảm thiểu thấp nhất thiệt hại cho sản xuất do thiên tai gây ra.
Xác định việc bảo đảm an toàn các hồ đập và phòng chống lũ lụt cho vùng hạ lưu là vấn đề hết sức cấp thiết.
Do vậy, khi có mưa lũ và lụt bão xảy ra, công ty sẽ thực hiện nghiêm quy trình vận hành, phối hợp với các ban ngành.
Trước hết phải kịp thời thông báo cho chính quyền các địa phương có hồ chứa để phổ biến đến nhân dân vùng hạ lưu.
Và các cơ quan liên quan ít nhất 6 giờ trước khi xả lũ để người dân chủ động phòng tránh và tổ chức di rời đến nơi an toàn.
Bên cạnh đó, đơn vị tiến hành cắm biển thông báo tại các khu vực nằm trong phạm vi ngập lụt, lũ quét, phối hợp các địa phương, đơn vị.
Thực hiện phương án báo động bằng còi, kẻng cho các xã có khả năng lũ lụt chia cắt để kịp thời sơ tán dân tại các khu vực thường xuyên bị ngập úng, sạt lở, lũ quét đến các vùng cao, nhà cao tầng, trường học, phối hợp chặt chẽ với Đài khí tượng.
Văn tỉnh và các cơ quan truyền thông để nắm bắt và thông báo kịp thời mọi diễn biến của thời tiết cho người dân biết để cảnh giác, chủ động ứng phó với lụt bão.
Cử cán bộ trực 24 trên 24 giờ để theo dõi chặt chẽ lưu lượng nước về các hồ để có phương án linh hoạt, hợp lý trong quá trình tích nước, xả lũ và xử lý kịp thời khi có sự cố xảy ra.
Nhằm bảo vệ công trình đầu mối cũng như bảo đảm an toàn tuyệt đối tính mạng, tài sản của nhân dân và các công trình dân sinh.
Ở vùng hạ lưu.
biển trung luôn luôn đảm bảo cho các công trình vượt lũ trong mùa mưa bão năm nay và những năm tiếp theo